Trước nạn khai thác cát sạn trái phép làm ảnh hưởng đến đất đai, nhà cửa, đường xá.
Người dân sống dọc sông Hương, sông Bồ ở tỉnh Thừa Thiên Huế đã phát hiện báo cáo chính quyền.
Chủ động thành lập tổ nhóm tuần tra đầy đuổi, vây bắt, tháo nước tràn vào tàu khai thác.
Và mới đây nhất là góp tiền dựng rào, đổ đá ngăn sông.
Tất cả các hoạt động trên đều thể hiện quyết tâm cao độ để dẹp nạn khai thác cát sạn trái phép của người dân nơi đây.
Đây là hàng rào tre vừa được người dân thôn Lại Bằng, phường Hương Vân, thị xã Hương Trà dựng lên từ tuần trước.
Nhằm ngăn cản những chiếc tàu từ hạ du chạy lên khai thác cát sạn ở thượng nguồn sông Bồ.
Để có hàng rào này, người dân trong thôn đã đóng góp phân công công việc rất cụ thể cho từng nhóm.
Đặc biệt, các nhóm này đã bỏ ra 2 ngày đêm để hoàn thành.
Một ngày sau, phía bên kia sông, người dân xã Phong Sơn, huyện Phong Điền cũng tập kết vật liệu.
Đóng cọc ngăn tiếp nửa sông còn lại.
Nhưng lần này, chính quyền địa phương đã kịp thời phát hiện, tuyên truyền, kêu gọi người dân bình tĩnh.
Không được dựng rào ngăn sông vì đây là việc làm trái với quy định của pháp luật.
Bờ giờ chứ không có bờ nữa. Mà cái độ sâu trồng chắc hai cây tre mà không tới nữa.
Còn giờ các anh từ lên trên đập mà về là thấy là hai bên là nói sạt lở là quá ghê gớm.
Đây không phải là lần đầu tiên người dân ở thượng nguồn sông Bồ, sông Hương có những phản ứng gay gắt.
Với nạn khai thác cát sạn diễn ra ồ ạt, gây sụt lở hai bên bờ sông.
Trước đó, người dân ở đây đã lập những tổ.
Tự quản để tuần tra, đẩy đuổi mỗi khi phát hiện có tàu khai thác trộm.
Trong những lần như thế, có lúc đã xảy ra xung đột ẩu đả giữa người dân và những người khai thác cát trái phép.
Phải vào viện cấp cứu. Ngang nhiên lắm, làm dễ sợ lắm. Tôi làm hút cả con dòng sông đi luôn. Làm cho dân dân chúng tôi đã mấy năm đi là tôi năm năm có lụt rồi, hết năm có lụt vì hút cát.
Năm 2017, qua thống kê của lực lượng cảnh sát giao thông đường thủy công an tỉnh Thừa Thiên Huế cho thấy.
Trên sông Bồ có hơn 60 chiếc thuyền khai thác cát sạn không có đăng ký đăng kiểm.
Và đến đầu năm 2019, theo phản ánh của một số chủ thuyền, thì tình trạng trên vẫn chưa được cải thiện.
Thậm chí khi phát hiện thuyền không có đăng ký đăng kiểm, lực lượng chức năng đã xử phạt sang lỗi khác nhẹ hơn để phương tiện tiếp tục hoạt động.
năm hai nghìn mười bảy qua thống kê của lực lượng cảnh sát giao thông thủy công an tỉnh thứ thiên huế cho thấy
Sau khi nắm thông tin người dân ở thôn Lại Bằng, phường Hương Vân, sông Bồ, xã Phong Sơn dựng rào đắp đập ngăn sông để chặn tàu khai thác cát sạn.
Lãnh đạo Ủy ban Nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế đã chỉ đạo tạm dừng khai thác các mỏ cát ở thượng nguồn sông Bồ.
Giao các ngành chức năng tổ chức kiểm tra xử lý nếu phát hiện có sai phạm.
Đồng thời giao chính quyền địa phương kêu gọi người dân tháo dỡ rào tre, đập đá ngăn sông.
Việc khai thác cát sạn bằng vòi.
Rồng, máy hút, tàu có sức chứa lên đến gần cả trăm mét khối.
Khiến cho lòng sông bị khoét sâu, hai bên bờ bị sạt lở ngày càng nhiều.
Từ tháng 10 năm ngoái, tỉnh Thừa Thiên Huế đã cấm khai thác cát sạn trên sông Hương.
Theo lộ trình, đến năm 2020, tỉnh sẽ kết thúc triệt để việc khai thác cát sạn trên các sông.
Điều này đang làm cho những người sống bằng nghề khai thác cát sạn thủ công lo lắng vì mất kế sinh nhai.
Tháng 10 năm ngoái, sau khi kiểm tra.
Ủy ban nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế đã ra.
Quyết định đình chỉ khai thác và rút giấy phép.
Đối với ba công ty khai thác cát ở các mỏ cát lớn thượng nguồn sông Hương.
Vì khai thác quá độ sâu cho phép.
Ngoài ra mỗi công ty còn bị phạt 800 triệu đồng.
Cùng với yêu cầu hoàn trả lại khối lượng cát đã bị khai thác trái phép. Nếu mà ký giấy ký tờ thì tôi đề nghị là phải có trách nhiệm với cái giấy. Chứ không phải ký phang ấy rồi là cuối cùng á, thời gian làm cũng không quản lý, miệng tôi ký rồi bây giờ họ làm thôi. Rồi cái bề sâu các anh ạ, cái bề sâu những người, những nhà chức trách cũng có về là kiểm tra. Nhưng mà đây không có thả lỏng cho, thời gian làm thì có suốt đêm, suốt ngày suốt đêm chứ không có thời.
Sau khi các mỏ này dừng hoạt động.
Thị trường cát xây dựng ở tỉnh Thừa Thiên Huế lập tức bị ảnh hưởng mạnh.
Giá cát xây dựng tăng gấp 5 lần chỉ sau 2 tháng.
Song song với đó là hàng nghìn người dân sống bằng nghề khai thác cát trên sông Hương.
Vốn xuất thân từ dân vạn đò, nay không còn việc để làm, cuộc sống rơi vào cảnh khó khăn.
Các sàn là quen rồi, chứ mà lên trên bộ làm không biết rằng mà làm hết. Cố gắng 6-7 tháng đi nói chúng ra là cứ làm có làm thủ công là làm chung làm vùng nữa. Sự tương sinh hoạt không có, nhiều khi đi vay chỗ này đi vay.
Cát trên các dòng sông ở tỉnh Thừa Thiên Huế đang ngày càng ít đi.
Lòng sông ở những đoạn có cát đã sâu hơn trước rất nhiều.
Cảnh vật hai bên bờ đã có nhiều thay đổi do sạt lở.
Đến lúc này, tỉnh Thừa Thiên Huế đã cân nhắc việc đóng cửa các mỏ cát.
Khuyến khích doanh nghiệp đầu tư dây chuyền sản xuất vật liệu thay thế cát xây dựng.
Để bảo vệ môi trường, bảo vệ tài sản người dân sống ở hai bên bờ sông.

để bảo vệ môi trường bảo vệ tài sản người dân sống ở hai bên bờ sông
Có thể nói, với tình hình hiện tại, tài nguyên cát xây dựng trên các sông gần như đã sắp cạn kiệt.
Tuy nhiên, sau mỗi mùa mưa lũ vẫn có một lượng cát nhỏ từ các khe suối đổ về.
Tạo những bãi bồi cản trở dòng chảy của sông.
Nên chăng, bên cạnh việc đóng cửa mỏ với các doanh nghiệp.
Tỉnh Thừa Thiên Huế cần tổ chức khảo.

Cho người dân được khai thác thủ công, vừa khơi thông dòng chảy.
Vừa hỗ trợ giúp đồng bào có thu nhập, ổn định cuộc sống.